Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội thao kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Tham dự hội thao có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo các đảng ủy trực thuộc Đảng bộ khối.
Hội thao kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương diễn ra trong các ngày 14, 20 và 21 tháng 10 năm 2000.
Tại Trung tâm Thể thao Việt Theo và Trung tâm Thể thao Ba Đình, Hà Nội.
Với sự tham gia của 1.200 vận động viên là cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, người lao động.
Đang làm việc công tác tại 50 đảng bộ trực thuộc Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Các môn thể thao bóng bàn, tennis, cầu lông, kéo co.
Thông qua hội thao nhằm cổ vũ, đẩy mạnh phong trào rèn luyện sức khỏe theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Góp phần nâng cao thể chất, đời sống văn hóa tinh thần, tăng cường đoàn kết.
Giao lưu giữa các cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của các cơ quan đơn vị trong Đảng bộ khối.
Hội thao cũng là dịp để tuyên truyền giáo dục cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Trong khối các cơ quan trung ương về truyền thống cách mạng, lòng.

hội thao cũng là dịp để tuyên truyền giáo dục cán bộ công chức người lao động của các cơ quan đơn vị trong đảng bộ khối